Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dẫn đầu đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết các gia đình chính sách, hộ nghèo, huyện miền núi Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm, tặng quà 100 suất quà Tết gồm 1 triệu đồng tiền mặt cùng quà cho các hộ nghèo và trao tặng 100 suất học bổng cho trẻ em nghèo hiếu học có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Phó Chủ tịch nước biểu dương và ghi nhận những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Đông Giang đạt được trong thời gian qua, đồng thời mong rằng lãnh đạo huyện Đông Giang tiếp tục vượt qua khó khăn, thách thức, phát huy tốt thế mạnh của địa phương, tinh thần đoàn kết thống nhất, đẩy mạnh phát triển kinh tế, chăm lo cải thiện đời sống nhân dân, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị ngày càng vững mạnh, giữ gìn bản sắc văn hóa đặc trưng của đồng bào các dân tộc ở địa phương.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh chúc cán bộ, nhân dân huyện Đông Giang đón Tết cổ truyền vui tươi, đầm ấm, hạnh phúc. Chúc các cháu nhận được học bổng lần này luôn là những con ngoan, trò giỏi, ngày càng đạt được nhiều thành tích tốt trong học tập.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước cũng trao tặng 50 triệu đồng cho huyện Đông Giang để thực hiện chăm lo Tết cho các hộ nghèo trên địa bàn và trao tặng hai căn nhà tình nghĩa, mỗi căn 50 triệu đồng cho hai hộ đặc biệt khó khăn của huyện.
Sáng cùng ngày, Phó Chủ tịch nước cũng đã đến thăm, tặng quà chúc Tết mẹ Việt Nam anh hùng Trần Thị Giới ở thôn Ban Mai 1, xã Ba và đến thăm, tặng quà chúc Tết già làng Y Công ở thôn Tống Cói.